đánh ma túy cho công với giá là ba trăm linh triệu đồng

Phương. Tại phiên sơ thẩm mở tháng 11 năm 2019, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên, Toán, Công, Hùng khai nhận toàn bộ hành vi mua bán ma túy, bà Hiền và Thu thì không nhận tội. Bà Hiền cho rằng tòa chỉ dựa vào lời khai của nhóm người nghiện ma túy là Công.
tòa nhân dân tỉnh điện biên đã tuyên phạt bị cáo trần thị hiền hai mươi năm tù
Về cất giấu ở nhà, dặn chồng là Toán trông giữ. Cuối tháng 5 năm 2017, Thu bán hai bánh ma túy cho Công với giá là 300 triệu đồng. Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên phạt bị cáo Hiền và Công mỗi người 20 năm tù. Hùng và Thu lĩnh án tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy. Toán án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy. Ở phiên sơ thẩm diễn ra vào tháng 11 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù, Vì Thị Thu tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau đó, hai bị cáo này có đơn kháng cáo kêu oan.
Phiên phúc thẩm diễn ra vào tháng 5 năm 2022 ở Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Hội đồng xét xử nhận định có nhiều tình tiết chưa được sáng tỏ.
Do đó, quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Hủy toàn bộ những nội dung liên quan đến Trần Thị Hiền để điều tra, xét xử lại.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu.
Thì tòa phúc thẩm bác kháng cáo, giữ nguyên án chung thân.
Tuy nhiên, đến tháng 9 năm 2000.
Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Theo bản án sơ thẩm, do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công.
Lương Văn Hùng đòi nhiều lần không được.
Nên các đối tượng đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái của bà Hiền.
Để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ, bắt cóc, các đối tượng đã nhiều lần làm bậy với nạn nhân.
Và sau đó là sát hại.
Vụ án từng gây rúng động dư luận vào dịp Tết năm 2019.
Bị cáo Vì Thị Thu cũng kháng cáo kêu oan.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng không có căn cứ để chấp nhận việc quyết định bác kháng cáo.
Đồng thời giữ nguyên mức án tại bản kháng cáo sơ thẩm đối với bị cáo này.
Tuy nhiên sau đó.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao ra kháng cáo đề nghị xét xử giám đốc thẩm vụ án.
Vì cho rằng không có căn cứ để hủy phần trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Trần Thị Hiền.
Tháng 9 năm 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Trước đó vào cuối tháng 11 năm 2019.
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên đã xử phạt bị.
Trần Thị Hiền 20 năm tù, Vì Thị Thu tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ án, các đối tượng sát hại nữ sinh Giao Gà là Vì Văn Toán, chồng của Thu.
Bùi Văn Công đều nhận án tù chung thân.
Lương Văn Hùng bị tuyên phạt 20 năm tù.
Ngoài bị cáo Hiển, bị cáo Thu kháng cáo kêu oan, ba người còn lại không kháng cáo.
Theo nội dung vụ án, năm 2000.
Vì Thị Thu mua hai bánh heroin giá 90 triệu đồng một bánh.
về bán cho bùi văn công
Bùi Văn Công với giá là 150 triệu đồng một bánh.
Công và Lường Văn Hùng bán số ma túy này cho Trần Thị Hiền.
Với giá là 160 triệu đồng một bánh nhưng nợ 30 triệu đồng.
Liên quan vụ án con gái bị cáo Trần Thị Hiền bị sát hại.
Cơ quan tố tụng xác định do bị cáo Trần Thị Hiền không trả tiền.
Nên nhóm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công đã lên kế hoạch bắt giữ nữ sinh để ép trả tiền.
Chiều ngày 4 tháng 2 năm 2000.
Tức ngày 30 Tết Nguyên đán, Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ nhận diện nạn nhân.
Vờ mua gà để lừa nữ sinh trở tới một căn nhà vắng.
Đến nơi, nữ sinh bị tấn công bất tỉnh rồi được trở về nhà công.
Sau đó từ ngày 4 tháng 2 đến ngày 7 tháng 2 năm 2023.
Nhóm Công khống chế, làm bậy nhiều lần rồi ra tay sát hại nạn nhân.
Vợ Công là Bùi Thị Kim Thu biết việc nhưng không tố cáo.